Thưa quý vị, Tổng cục Quản lý Thị trường cho biết đã xuất hiện hiện tượng buôn bán mặt hàng kit test COVID-19.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, có dấu hiệu nhập lậu.
Và vừa qua thì Phó Tổng cục trưởng Nguyễn Thanh Bình đã ký văn bản gửi Cục Quản lý Thị trường các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát mặt hàng kit test COVID-19.
Tổng cục Quản lý thị trường nêu rõ, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Nhu cầu mua kit test covid mười chín, bộ xét nghiệm nhanh của người dân tăng cao.
Theo phản ánh của các phương tiện truyền thông, có hiện tượng một số đối tượng buôn bán mặt hàng kit test nhanh COVID-19.
Và các sản phẩm thuốc điều trị COVID-19 chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành.
Có dấu hiệu nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để bảo vệ quyền lợi sức khỏe người tiêu dùng, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các địa phương.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo trước đó của Tổng cục về kiểm tra, kiểm soát mặt hàng thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các đội quản lý thị trường chủ động thu thập thông tin, tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Để phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn bán mặt hàng kit test covid mười chín.
Thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Về mặt hàng kit test nhanh COVID-19 hiện được giao bán tràn lan trên các trang mạng xã hội.
Với mức giá phổ biến từ 60.000 đến 120.000 đồng một bộ, tùy từng loại, tùy nước sản xuất.
Đáng chú ý, nhiều cá nhân công khai gom đơn hàng trên các mạng xã hội và khẳng định các loại kit test này.
Đều xuất xứ từ các nước như Hàn Quốc, Đức, Mỹ và đảm bảo chất lượng, độ chính xác cao.
Chỉ cần gõ từ khóa kit test nước bọt COVID-19 trên thanh công cụ tìm kiếm của Facebook.
Người sử dụng sẽ dễ.
Dàng tìm thấy các trang giao bán loại sản phẩm này.
Đặc biệt, các loại kit test này liên tục được quảng cáo là sản phẩm nhập khẩu trực tiếp từ một số nước.
Như Đức, Hàn Quốc, Trung Quốc và đã được kiểm định chất lượng nghiêm ngặt.
Bắt muối với một tài khoản Facebook có tên TT, người này tư vấn về kit test AZ Diagnostics.
Được giới thiệu nhập khẩu từ Đức và nói không với nhập lậu.
Tài khoản này trao hàng 5 kit giá 85.000 đồng một kit, 10 kit giá 80.000 đồng một kit.
Một hộp 20 kit giá 68.000 đồng một kit.
Một thùng 1.000 kit giá 57.000 đồng một kit.
Người này cũng khẳng định loại test nhanh bằng nước bọt sử dụng nước bọt để kiểm tra, không đau.
Không kích ứng như các bộ ngoáy mũi thông thường, sử dụng rất an toàn, dễ chịu cho trẻ em.
Đặc biệt cho ra kết quả nhanh trong vòng 15 phút, độ chính xác cao lên đến.
Các cửa hàng thuốc gần bệnh viện Bạch Mai cũng mời chào mua các sản phẩm.
Kit test từ các nhà sản xuất khác nhau với mức giá khác nhau.
Longxi Đức giá 110.000 đồng một kit, Mr. Sanicom Đức giá 120.000 đến 150.000 đồng một kit.
Reritech Trung Quốc giá 130.000 đồng một kit. PCL Speed Hàn Quốc giá 260.000 đồng một kit.
Tại cửa hàng y tế số 106 Trần Cung, Cầu Giấy, Hà Nội, người bán quảng cáo 70.000 đồng một kit.
Tại cửa hàng thiết bị y tế số 170 Trần Cung chào giá 85.000 đồng một kit.
Cửa hàng thiết bị y tế số 15B Phương Mai, Đống Đa, Hà Nội bán 59.000 đồng một kit.
Cửa hàng vật tư y tế số 67 Phương Mai bán 80.000 đồng một kit.
Cửa hàng thiết bị y tế số 104 E1 Phương Mai bán 100.000 đồng một kit.
Tất cả cửa hàng trên đều giới thiệu kit xét nghiệm nước bọt COVID-19 antigen.
Rapid Test được giới thiệu là công nghệ Đức, sản xuất tại Trung Quốc.
Theo lời quảng cáo của những người bán bộ kit xét nghiệm COVID-19 bằng mẫu nước bọt.
Ưu điểm của loại test nhanh này là nhanh, tiện, xóa đi ám ảnh lấy mẫu ở mũi.
Sau khi quảng cáo, người bán liên tục thúc giục mua ngay, nếu không sẽ hết hàng.
Bởi loại test này đang cháy hàng, không có nhiều để bán.
Thậm chí, nhân viên tại cửa hàng thiết bị y tế số 104 E1 Phương Mai cảnh báo rằng.
Giá cả sẽ không bình ổn, F tăng, giá kit test sẽ tăng và không thể lường trước.
Về việc tràn lan các loại kit xét nghiệm COVID-19 bằng nước bọt trên thị trường hiện nay.
Bác sĩ Trần Thị Tâm từng công tác tại khoa khám bệnh cấp cứu Bệnh viện Nhà Bè tp Hcm cho biết.
Kit test bằng nước bọt cũng là một trong những phương pháp được các nước trên thế giới cho sử dụng.
Tuy nhiên, điều bác sĩ Tâm lo lắng là trên thị trường hiện nay giao bán rất nhiều loại kit test không có nguồn gốc xuất xứ.
Gây hoang mang cho người sử dụng, đặc biệt dẫn đến sai lệch trong xét nghiệm.
Chất lượng của các loại kit rất quan trọng.
Nếu kit có chất lượng tốt sẽ có độ đặc hiệu và độ nhạy cao.
Các loại kit test kém chất lượng, chưa được cấp phép sẽ cho kết quả âm tính giả rất cao.
Vì vậy, người dân khi sử dụng phải lựa chọn các loại kit đáng tin cậy, có hiệu lực và độ nhạy cao.
Đặc biệt cần phải tuân thủ theo hướng dẫn quy trình kỹ thuật, bác sĩ Tâm cảnh báo.
Nhiều chuyên gia cũng khuyến cáo người dân có thể tự mua kit test nhanh về sử dụng.
Nhưng phải cẩn trọng lựa chọn các nhãn hiệu đã được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Một số phụ huynh cho biết trường yêu cầu test nhanh định kỳ cho con dù con không thuộc diện F1 hay có biểu hiện nghi nhiễm.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đánh giá việc này không cần thiết.
Trên thực tế, Hà Nội không có văn bản hướng dẫn nào yêu cầu phụ huynh tự test nhanh cho con tại nhà.
Trước khi đến trường, gia đình chỉ cần kiểm tra thân nhiệt, theo dõi sức khỏe trẻ.
Nếu con có triệu chứng ho sốt khó thở, phụ huynh báo giáo viên để buổi đó con học trực tuyến.
Theo chia sẻ của các hiệu trưởng, việc xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín cũng chỉ áp dụng khi học sinh được xác định là F1.
Còn test PCR được tiến hành khi các em có kết quả test nhanh dương tính.
Sau khi nhận phản ánh, trường Marie Curie cũng dừng yêu cầu xét nghiệm PCR khi lớp học có F.
Hiệu trưởng Nguyễn Xuân Khang thừa nhận việc yêu cầu phụ huynh xét nghiệm RT-PCR chưa hiệu quả, tốn kinh phí.
Thời gian và hướng giải quyết của trường chưa thích ứng linh hoạt do thiếu kinh nghiệm ở giai đoạn đầu.
Cho học sinh đến lớp trở lại. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga đánh giá việc xét nghiệm nhanh liên tục hoặc định kỳ 2 lần một tuần không cần thiết.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga nói, test định kỳ không góp phần sàng lọc F trước.
Hơn nữa, việc xét nghiệm thường xuyên gây tốn kém tiền bạc, mỗi lần test lại thêm chất thải bị xả ra môi trường gây ô nhiễm.
Theo ông, gia đình chỉ cần test nhanh khi trẻ là F1, lớp hoặc trong nhà có người mắc covid mười chín, tiếp xúc gần.
Hoặc khi trẻ có triệu chứng nghi nhiễm sars cov hai.
Ông nói thêm, khi trường học mở cửa, việc xuất hiện F trong lớp là chuyện bình thường.
Phụ huynh không cần quá lo lắng hay test hàng ngày vì hầu hết học sinh từ 12 tuổi trở lên đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Như vậy hôm nay là ngày thứ hai, học sinh trên cả nước quay trở lại trường học trực tiếp sau thời gian dài.
Mới đây, trong kiểm tra hoạt động dạy học trực tiếp, đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục tại tỉnh Thanh Hóa.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đã nhấn mạnh, tất cả học sinh đều cần phải đến trường.
Theo Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn, tất cả đã bình thường trong tình hình mới, không có lý do gì để trường học không bình thường.
Học sinh dù đã tiêm vaccine hay chưa tiêm vaccine, tất cả đều cần phải đến trường.
Đến thăm lớp học và cơ sở vật chất các nhà trường, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn đã chia sẻ với những khó khăn và động viên học sinh.
Thầy cô giáo dạy học tốt và phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Bộ trưởng nhận định, mặc dù không bị ảnh hưởng nhiều bởi dịch bệnh, học sinh vẫn đi học trực tiếp, song các nhà trường đều có ý thức phòng dịch rất tốt.
Quan tâm trang thiết bị có điều kiện phòng chống dịch như thiết bị y tế, nước sát khuẩn, học sinh đến trường đeo khẩu trang.
Dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, Bộ trưởng mong nhà trường, các thầy cô giáo tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác với dịch bệnh, không chủ quan lơ là.
Làm sao duy trì hoạt động dạy học theo hình thức trực tiếp một cách bền vững, đồng thời tăng cường giáo dục học sinh ý thức phòng chống và tự bảo vệ mình trong dịch bệnh, quan tâm chăm sóc sức khỏe cho học sinh.
Bộ trưởng lưu ý các trường chuẩn bị triển khai tốt chương trình giáo dục phổ thông 2018, quan tâm tập huấn, bồi dưỡng giáo viên, khắc phục khó khăn trên tinh thần vì học sinh để có được chất lượng giáo dục tốt nhất.
Bộ trưởng cũng mong địa phương đã quan tâm tiếp tục quan tâm hơn nữa đến các trường để thầy cô an tâm thực hiện nhiệm vụ.